Thiêng liêng của Tổ quốc. Hôm qua tại tỉnh Bình Phước, Binh đoàn 16 Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị thi đua quyết thắng giai đoạn 2014-2019. Sự hội nghị có lãnh đạo Quân đội Nhân dân Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Bình Phước, tỉnh Đắk Nông, quân khu 7 và các cán bộ chiến sĩ binh đoàn 16. Theo báo cáo, phong trào thi đua dân vận khéo, xây dựng đơn vị dân vận tốt được đẩy mạnh với nhiều kết quả nổi bật.
Phong trào thi đua quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới đã giúp nhân dân trên 25.000 ngày công.
Làm mới 60 km đường giao thông nông thôn, xây mới và hỗ trợ xây dựng 43 km lưới điện.
Đặc biệt, binh đoàn đã bố trí được 56 cụm dân cư, tổ chức đào tạo nghề cho hơn 12.000 lượt lao động tại địa phương.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Binh đoàn 16 đã khen thưởng các tập thể và cá nhân xuất sắc trong phong trào thi đua quyết thắng.
Ngày 24 tháng 10, bản Nhọt Lợt, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An của Việt Nam đã tổ chức kết nghĩa với ba bản.
Thẩm Khướng, Huồi Ngua, cụm bản Phà Đánh, Huồi Pá, cụm bản Mường Dương, huyện Mường Quắn, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Nâng tổng số lên 21 bản của Việt Nam kết nghĩa với 23 bản của Lào.
Theo biên bản ký kết, các bên sẽ tích cực tuyên truyền, vận động người dân bảo vệ nguyên trạng đường biên, cột mốc và dấu hiệu vành đai khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, hai bên cam kết giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, xóa bỏ các tập tục lạc hậu, tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Cũng trong ngày hôm qua, Ban Thường vụ huyện ủy Đông Giang, Nam Giang và Tây Giang tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị giao ban ba huyện Tây Bắc Quảng Nam lần thứ ba năm 2019.
Đây là khu vực có vị trí chiến lược về an ninh quốc phòng và đối ngoại, có đường biên giới với nước bạn Lào, có tiềm năng lớn về phát triển kinh tế với diện tích chiếm 1/3 diện tích toàn tỉnh.
Tại hội nghị, ngoài việc đánh giá tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng trong thời gian qua, định hướng phát triển trong những năm tới.
Lãnh đạo ba huyện miền núi cao, Đông Giang, Tây Giang và Nam Giang đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cần đầu tư, nâng cấp và mở rộng các tuyến giao thông kết nối đồng bằng lên miền núi để bảo đảm việc vận chuyển hàng hóa, thu hút khách du lịch.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu của ba huyện thống nhất phân công nhiệm vụ cho từng địa phương.
Theo đó, huyện Nam Giang chịu trách nhiệm hoàn thành đề án liên kết phát triển rừng gỗ lớn vùng Tây Bắc, huyện Đông Giang chịu trách nhiệm dự thảo hoàn thành đề án phát triển du lịch vùng Tây Bắc và huyện Tây Giang chịu trách nhiệm xây dựng hoàn thành đề án liên kết phát triển dược liệu vùng Tây Bắc Quảng Nam.
Mới đây, tại đồn biên phòng Vàm Trảng Châu, huyện Châu Thành, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã ra mắt một mô hình hết sức mới và có ý nghĩa mang tên Con nuôi đồn biên phòng.
Mô hình này được kỳ vọng mang đến niềm vui cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Tại buổi lễ, các đồn biên phòng tại Tây Ninh đã nhận nuôi 11 em học sinh là người dân tộc Khmer, trẻ mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các đơn vị nhận nuôi đã bố trí nơi ăn ở, sinh hoạt, học tập phù hợp cho các em và phân công cán bộ trực tiếp giúp đỡ, kèm cặp, hướng dẫn ngay tại đồn.
Hằng ngày đấy thì sáng báo thức thì cho các cháu tham gia tập thể dục với các chú bộ đội.
Sau đó thì vào vệ sinh, chuẩn bị ăn uống và đến giờ đi học thì giao cho cán bộ, hai cháu thì hai đồng chí cán bộ để có trách nhiệm đưa chở cháu ra trường học.
Tối đến thì có cán bộ đơn vị thì kèm cặp cho các cháu học.
Còn đối với chế độ ăn uống các cháu thì cán bộ đơn vị, chiến sĩ đơn vị thì cũng ăn chế độ tiêu chuẩn thì sao thì các cháu cũng tiêu chuẩn như vậy.
Được biết, toàn bộ cán bộ chiến sĩ tại Tây Ninh đã quyên góp được 146 triệu đồng chăm lo cho các em ăn học.
Mua sắm quân phục, đồng phục, đồ dùng học tập.
Bên cạnh đó, không chỉ tại địa bàn tỉnh Tây Ninh mà cho đến nay đã có gần 300 trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được nhận làm con nuôi đồn biên phòng trên toàn quốc.
Trong cái thời gian tới thì Bộ đội Biên phòng các tỉnh thành biên giới biển và biên giới đường bộ sẽ tiếp tục nhân rộng cái mô hình con nuôi đồn biên phòng.
Để chung tay góp sức cùng với các cấp chính quyền.
Hướng đến các cái đối tượng, trong đó là có các cái cháu mà gặp cái nhiều hoàn cảnh khó khăn về gia đình.
Mô hình là chủ trương của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng nhằm giúp đỡ các em học sinh hiếu học có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn biên giới.
Đồng thời góp phần tăng cường tình đoàn kết gắn bó giữa cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng với quần chúng nhân dân biên giới, xây dựng nền biên phòng toàn dân vững chắc.
Hôm qua tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Công Thương đã phối hợp với Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV.
Tổ chức hội nghị định hướng hoạt động khoa học công nghệ phục vụ đổi mới hiện đại hóa công nghệ khai thác và chế biến than khoáng sản đến năm hai nghìn ba mươi.
Đây là diễn đàn để các nhà quản lý, khoa học và doanh nghiệp cùng nhau trao đổi, đánh giá những kết quả đã đạt được.
Những khó khăn tồn tại chưa được giải quyết của giai đoạn trước trong việc thực hiện yêu cầu đổi mới.
Hiện đại hóa công nghệ khai thác, chế biến than khoáng sản.
Đồng thời định hướng hoạt động cho giai đoạn tới nhằm thực hiện mục tiêu của đề án đổi mới và hiện đại hóa công nghệ.
Trong ngành công nghiệp khai khoáng đến năm 2025 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 259 ngày 22 tháng 2 năm 2017.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị chế biến, khai thác than khoáng sản cần tập trung đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu khoa học.
Đổi mới và hiện đại hóa công nghệ, thiết bị sản xuất trong doanh nghiệp khai thác, chế biến một số loại khoáng sản như than, dầu khí, khoáng sản kim loại.
Phi kim loại, vật liệu xây dựng.
Là một đơn vị có số lượng khách hàng sử dụng điện đông nhất toàn tỉnh, gần 80.000 khách hàng, điện lực Pleiku ngoài việc đảm bảo cấp điện.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm an ninh quốc phòng, đơn vị còn triển khai sâu rộng phong trào sáng kiến.
Cải tiến kỹ thuật đã mang lại nhiều hiệu quả. Phong trào đã góp phần thúc đẩy người lao động say mê cống hiến.
Cho ra đời nhiều sáng kiến phục vụ công tác chuyên môn, góp phần nâng cao hiệu quả chất lượng công việc tại đơn vị.
Trong năm 2019, điện lực Pleiku đã có hai sáng kiến được công nhận, với giá trị làm lợi mỗi sáng kiến đều lớn hơn 100 triệu đồng.
Đem lại hiệu quả cao trong công tác sản xuất kinh doanh, qua đó đẩy mạnh việc áp dụng khoa học công nghệ trong thực tiễn công việc hàng ngày.
Trong tập thể điện lực Pleiku, các cá nhân, các bộ phận như là cố gắng suy nghĩ, tìm tòi, tìm mọi biện pháp để mà thực hiện cho trong công việc.
Để nâng cao năng suất lao động. Trong những năm từ 2017.
Đến 2019 đến nay thì đơn vị cũng có đề xuất nhiều sáng kiến và những cái sáng kiến đó đã thiết thực đem lại hiệu quả cho đơn vị.
Trong quá trình công nhân tiến hành thí nghiệm, đò tiếp địa cột thường gặp nhiều khó khăn như thực hiện biện pháp an toàn nối đất tạm thời trước khi tháo cờ tiếp địa ra khỏi thân cột.
Với sáng kiến cờ nối tiếp địa gốc và thân cột, bằng cách gia công bắt nối tiếp địa gốc vào thân cột này đã giúp cho thao tác tháo lắp cờ tiếp địa dễ dàng.
Giảm thời gian công tác thí nghiệm tiếp địa, giảm thời gian thực hiện, bảo đảm an toàn cho công nhân và nâng cao hiệu quả lao động.
Các sáng kiến của điện lực Pleiku thì mang lại các hiệu quả.
Thứ nhất là đảm bảo an toàn khi mà công nhân vận hành.
Thứ hai là đảm bảo cái mỹ quan cho các cái khu vực ở đô thị.
Thứ ba là nâng cao năng suất lao động.
Người công nhân khi thực hiện các công việc kiểm tra lưới điện.
Qua thực tế công việc có những cái khúc mắc, những cái vướng mắc trong công tác thì các cán bộ công nhân viên đều là đưa ra và cùng nhau bàn bạc đưa ra cái hướng giải quyết.
Khi mà có một cái sáng kiến nào đó thì đơn vị sẽ có cái sự giúp đỡ cho cá nhân hoặc là cái nhóm có cái sáng kiến đó để mà hoàn thiện.
Cái sáng kiến để có chất lượng cao nhất.
Với nhiệm vụ quản lý, vận hành hệ thống cung cấp điện năng trên địa bàn tỉnh đang phát triển mạnh về công nghiệp dịch vụ.
Việc phát huy sáng kiến cải tiến kỹ thuật trong ngành điện lực Pleiku có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần trong quá trình lao động sản xuất, quản lý và vận hành an toàn, hiệu quả lưới điện, góp phần xây dựng phát triển địa phương.
Nằm trong hoạt động xây dựng phát triển chuỗi giá trị hỗ trợ nông dân giai đoạn 2019-2023 của thành phố Hà Nội.
Đồng thời hưởng ứng 30 năm ngày quốc phòng toàn dân.
Hôm qua, Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội đã phối hợp với Hội Nông dân huyện Ba Vì tổ chức quảng bá các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm tăng giá trị chuỗi cung ứng nông sản sạch của vùng sản xuất nông nghiệp của thủ đô.
Việc giới thiệu quảng bá các loại sản phẩm an toàn theo địa chỉ vừa giúp người dân có địa chỉ tin cậy trong lựa chọn thực phẩm.
Hơn nữa, việc hỗ trợ giới thiệu sản phẩm theo từng vùng giúp cho đầu ra của sản phẩm nông nghiệp ổn định, tránh biến động.
Được các sản phẩm nông nghiệp sạch, an toàn, cung ứng theo chuỗi là điều cần thiết trong định hướng phát triển nông nghiệp xanh, nông nghiệp bền vững của thủ đô.
Trong phần tiếp theo của chương trình, chuyển biến tích cực từ việc cho học sinh trung học cơ sở nghỉ thứ bảy.
Phát triển dòng họ hiếu học người.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm này, 100% các trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã chính thức áp dụng cho học sinh nghỉ học ngày thứ Bảy, chỉ học 5 ngày trên một tuần.
Việc cho học sinh nghỉ học ngày thứ Bảy đã nhận được sự đồng thuận cao từ phụ huynh học sinh và giáo viên, bước đầu mang lại hiệu quả, nhất là đối với các trường vùng cao.
Đã vài tuần nay, các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Lùng Phình, huyện Bắc Hà.
Được nghỉ học ngày thứ bảy.
Từ khi nhà trường áp dụng học 5 ngày trên một tuần so với 6 ngày như trước kia, tỷ lệ chuyên cần đã được nâng lên rõ rệt.
Nguyên nhân bởi các em nhà xa có thể về ngay từ chiều thứ sáu và trở lại trường vào chiều chủ nhật thay vì sáng thứ hai mới tới lớp như trước đây.
Với cái chủ trương là học 5 buổi trên một tuần và tổ chức cho các cháu nghỉ trưa tại trường.
Thì cơ bản là nhà trường cũng khắc phục được những cái khó khăn đó, bởi vì là học sinh sẽ có nhiều thời gian nghỉ buổi trưa tại trường hơn. Cái không khí.
Học buổi chiều nó đông đúc hơn thì các cháu vui vẻ hơn và cái tâm thế học nó tốt hơn rất là nhiều.
Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ 187 trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh Lào Cai đều đã áp dụng học 5 ngày một tuần đối với cấp trung học cơ sở.
Trong đó, 5 buổi sáng và 2 buổi chiều thực hiện theo chương trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các buổi chiều còn lại bố trí các hoạt động bổ trợ ngoại khóa trên nguyên tắc không gây quá tải cho học sinh.
Đồng thời thường xuyên giả soát, đánh giá để có điều chỉnh cho phù hợp.
Nguyên tắc là không được gây quá tải cho học sinh.
Làm sao cho học sinh là học 5 ngày nhưng mà các em vẫn cảm thấy nhẹ nhàng.
Vẫn cảm thấy là để là cái mục tiêu là đi học, đi đến trường thì tiếp thu được kiến thức và tri thức nhất, phát triển cái năng lực.
Toàn diện cái năng lực và phẩm chất của mình.
Chứ nếu mà dồn ép lại mà gây quá tải học sinh thì chúng tôi tuyệt đối tránh những trường hợp đó.
Những tín hiệu đầu tiên này cho thấy.
Việc thay đổi số ngày học là hợp lý, góp phần tích cực để triển khai kế hoạch giáo dục và định hướng nâng cao chất lượng giáo dục cho học sinh.
Trong đó đặc biệt là các em học sinh vùng cao, vùng dân tộc thiểu số.
Những năm qua, phong trào khuyến học, khuyến tài được triển khai rộng tại khắp các đơn vị trường học, các xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thông qua đó, các mô hình đã thúc đẩy phong trào học tập, nâng cao chất lượng dân trí, bồi dưỡng nhân tài, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện ở vùng cao.
Gia đình anh Sổng A Dua và chị Vàng Thị Mảy ở thôn Giàng Bê, xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn là một trong những gia đình có truyền thống hiếu học của dòng họ Sổng tại địa phương.
Thu nhập chính của gia đình là sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi nhỏ lẻ nên đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Song với suy nghĩ dù khó khăn đến mấy cũng phải cho con học hành đầy đủ, lấy cái chữ.
Được sự động viên giúp đỡ của dòng họ cùng tinh thần ham học hỏi của các con.
Anh chị đã tạo mọi điều kiện cho con được học tập đầy đủ và đang theo học tại các đơn vị trường chuyên nghiệp.
Trước đây điều kiện gia đình khó khăn, hai vợ chồng mình rất lo lắng làm thế nào để các cháu được học đầy đủ.
Với sự giúp đỡ của anh em dòng họ, gia đình tạo mọi điều kiện, động viên các cháu học tập đầy đủ.
Đến nay mình rất vui mừng vì các con đã học hết lớp, hết cấp và đang theo học các trường chuyên nghiệp.
Năm 2017, dòng họ Sổng dân tộc Mông là dòng họ thứ hai ở xã Suối Giàng được công nhận là dòng họ học tập.
Với 36 hộ gia đình thành viên, những năm qua, phát huy vai trò của ban khuyến học.
Dòng họ đã vận động, tuyên truyền và vận động 100% con em trong dòng họ được đến trường đúng độ tuổi, không còn tình trạng bỏ học giữa chừng.
Dòng họ Sổng thì chúng tôi vận động thì không có cháu nào là bỏ học, đều học hết lớp cấp.
Động viên cho các cháu học và động viên cho các cháu học, thi đua nhau học.
Cho nên là vừa qua chúng tôi đánh giá lại một năm tổng kết lại thì đã có trên 7 cháu học thành tích học xuất sắc.
Và dòng họ chúng tôi cũng kịp thời có cái suất quà nhỏ động viên các cháu.
Thì hiện nay các cháu cũng rất là mừng.
Cùng với.
Dòng họ Sổng ở xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn, hiện nay có 58 dòng họ được kết nối sinh hoạt cộng đồng.
Năm 2018, huyện Văn Chấn đã có 31 trên 40 dòng họ đạt đủ 3 tiêu chí và được công nhận là dòng họ học tập.
Số dòng họ được công nhận đạt từ 90 điểm trở lên có 8 dòng họ, tiêu biểu như dòng họ Hà Chay, dòng họ Sa, dòng họ Hoàng.
Chính sự động viên khích lệ kịp thời đã tạo ra đòn bẩy, nâng bước các em trong mỗi dòng họ ra sức thi đua, hăng say học tập.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, góp phần duy trì tỷ lệ huy động trẻ ra lớp hàng năm của địa phương đạt 100%, tỷ lệ chuyên cần được duy trì từ 98% trở lên.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều năm qua, các cựu chiến binh, tổ trưởng tổ dân phố, trưởng ban công tác mặt trận bảo vệ dân phố.
Tại một số phường của quận Liên Chiểu đã tự nguyện tham gia gác chắn tàu qua các đường ngang dân sinh trên tuyến đường sắt đoạn từ chân đèo Hải Vân đến cầu vượt Ngô Sĩ Liên.
Để đảm bảo không xảy ra tai nạn.
Giao thông đường sắt mang lại sự bình yên cho nhân dân.
Hơn 60 tuổi nhưng ông Lê Thú, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, đã có 20 năm tham gia nhiều chức trách ở địa phương.
Như tri hội trưởng hội nông dân, tổ trưởng dân phố, trưởng ban công tác mặt trận.
Cựu chiến binh Phạm Văn Ba cũng là một trong những người xung phong thực hiện chủ trương của Ban An toàn giao thông quận Liên Chiểu và thành phố Đà Nẵng.
Ông đã vận động các cựu chiến binh của phường cùng tham gia canh gác 24 trên 24 giờ, không để xảy ra tai nạn giao thông.
Cấp trên là cần có một cái sự quan tâm nhiều hơn nữa, đầu tư và quan tâm nhiều hơn nữa là để cho anh em tôi có nghĩ đi chăng nữa.
Cũng thấy là rất là vui vẻ bởi vì là không có một cái vụ là xảy ra về cái tai nạn giao thông nữa.
Từ ngày thành lập các cái tổ cảnh giới thì hầu như tai nạn giao thông không xảy ra.
Cho nên nó đã góp phần hết sức đáng kể trong việc là giảm thiểu cái số vụ tai nạn giao thông đường sắt trên địa bàn thành phố.
Cũng theo Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng, mỗi ngày có từ 28 đến 31 chuyến tàu khách và tàu hàng chạy qua địa bàn thành phố.
Trong đó nhiều nhất là tàu hàng, gây ùn tắc và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Để giải quyết tình trạng này, năm 2012, ngành đường sắt Việt Nam đã chi 93 tỷ đồng để xây dựng cầu vượt qua đường sắt và xây dựng hàng rào kiên cố.
Hai bên đường sắt.
Năm 2015, Bộ Giao thông Vận tải và thành phố Đà Nẵng đã khánh thành cầu vượt ngã ba Huế với kinh phí đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Với mong muốn thúc đẩy hơn nữa vai trò và sự tham gia của doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ trong phát triển kinh tế nói chung và trong chuỗi cung ứng toàn cầu nói riêng.
Tại Hà Nội, Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam đã chủ trì tổ chức diễn đàn định vị doanh nhân nữ.
Trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Sự kiện là cơ hội để các doanh nhân nữ được chia sẻ những kiến thức, kinh nghiệm quý báu từ các chuyên gia kinh tế về quản lý chuỗi cung ứng.
Nắm bắt các xu hướng, cơ hội và cách thức chủ động tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu một cách hiệu quả.
Tại diễn đàn, bà Nguyễn Thị Tuyết Minh, Chủ tịch Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam nhấn mạnh.
Quản lý chuỗi cung ứng thế hệ mới yêu cầu thiết kế sản phẩm phải được tích hợp với khả năng sản xuất.
Quy trình giao hàng và thông tin về nhu cầu của khách hàng.
Để đạt được điều này, các nữ doanh nhân cần có cái nhìn toàn diện về quy trình kinh doanh trong suốt vòng đời sản phẩm.
Và vượt qua biên giới địa lý để tham gia và quản lý chuỗi cung ứng một cách hiệu quả.
Nhân dịp này, danh sách 10 nữ doanh nhân Việt Nam đã được vinh danh doanh nhân nữ ASEAN tiêu biểu của năm.
Trong khuôn khổ hoạt động của mạng nữ doanh nhân ASEAN cũng đã được công bố.
Vừa qua, Học viện Múa Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập năm 1959 hai nghìn mười chín.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba. Dự lễ kỷ niệm có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và Hà Nội.
Cùng tập thể nghệ sĩ diễn viên nhà hát qua các thời kỳ.
Trải qua 60 năm thành lập và phát triển, hơn 3 nghệ sĩ đã được đào tạo, trưởng thành để phục vụ cho đất nước.
Đa phần trong số họ đều là những nghệ sĩ, diễn viên múa hàng đầu của Việt Nam.
Thậm chí một số người còn thành danh trên sân khấu quốc tế.
Học viện Múa đã vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Mươi năm xây dựng và phát triển, Học viện Múa Việt Nam đã thực hiện tốt trọng trách được giao.
Và ngày càng khẳng định vị thế của một trung tâm đào tạo về nghệ thuật múa hàng đầu của cả nước.
Đóng góp lớn vào sự phát triển của nền nghệ thuật nước nhà.
Tại buổi lễ, Học viện Múa Việt Nam một lần nữa được vinh dự.
Đón nhận huân chương lao động hạng ba do nhà nước trao tặng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định về dự án trang trí hoa.
Và phê duyệt chủ trương đầu tư dự án trang trí điện phục vụ Tết năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng đầu tư dự án trang trí hoa phục vụ Tết năm 2020 với tổng kinh phí 6 tỷ đồng.
Để tiến hành trang trí hoa ở các vị trí trước mặt trung tâm hành chính.
Khu vực trước cầu, vỉa hè đường Bạch Đằng, Trần Phú. Trang trí công viên biển Phạm Văn Đồng.
Khu vực tượng Mẹ Âu Cơ, một số nút giao thông và công viên trong nội thành.
Về chiếu sáng, tiến hành duy tu hệ thống khung trụ đèn đường.
Nguyễn Văn Thoại, Võ Nguyên Giáp, Phạm Văn Đồng, đền đầu cầu Hòa Xuân.
Duy tu nút giao thông Nguyễn Hữu Thọ, Duy Tân, làm mới nút giao thông đường Nguyễn Văn Linh.
Hoàng Diệu, di rời lắp đặt khung treo trụ đèn đường, khu vực công viên trung tâm thành phố.
Và khu vực trước số 42 đến 44 Bạch Đằng sang vị trí khác với kinh phí gần 3 tỷ đồng.
Với mục đích khuyến khích tinh thần thể dục thể thao, nâng cao tính cộng đồng.
Và đặc biệt là gây quỹ hỗ trợ các dự án tài trợ từ thiện trong nhiều lĩnh vực.
Như y tế, sức khỏe, giáo dục tại Việt Nam.
Sự kiện chạy bộ gây quỹ từ thiện BBGV Charity Fun Run đang bước vào quá trình khởi động.
Trước khi chính thức diễn ra vào ngày 3 tháng 11 tới đây.
Sự kiện chạy bộ gây quỹ từ thiện BBGV Charity Fun Run 2019 sẽ được tổ chức.
Tại BUV Campus Eco Park, Văn Giang tại Hưng Yên vào ngày 3 tháng 11 tới đây.
Qua 19 năm tổ chức, chương trình với sự góp mặt của Đại sứ quán Anh.
Và Hiệp hội các doanh nghiệp Anh Quốc tại Việt Nam đã thu hút được hơn 100.000 người tham dự.
Gây quỹ được hơn 10 tỷ đồng cho các hoạt động từ thiện.
Mục đích của chương trình là khuyến khích tinh thần thể dục thể thao, nâng cao tính cộng đồng.
Và đặc biệt là gây quỹ hỗ trợ các dự án tài trợ từ thiện tại Việt Nam.
Trong nhiều lĩnh vực như giáo dục, y tế sức khỏe, phòng chống thiên tai.
Dự án mở xưởng Hà Nội tình yêu của tôi, một trải nghiệm điện ảnh được thực hiện bởi các nghệ sĩ đến từ hai nước Ý và Việt Nam.
Dựa trên ý tưởng của nghệ sĩ media và nhân chủng học người Ý Irene Dorigoti.
Workshop thể hiện về mối liên hệ giữa con người và môi trường trong xã hội hiện đại.
Mỗi người khi xem qua đoạn video sẽ thấy chính mình trong đó, từ đó có ý thức bảo vệ môi trường hơn.
Đây cũng là cơ hội thúc đẩy mối quan hệ chặt chẽ giữa Việt Nam và Ý.
trong lĩnh vực văn hóa và môi trường
Và nghệ thuật, từ đó mở ra các khả năng trao đổi và xúc tiến các hoạt động, chương trình và dự án về văn hóa nghệ thuật giữa Việt Nam và Ý trong thời gian tới.
Nhất sáng kiến chống biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, Hàn Quốc sẽ chấm dứt việc tận dụng những ưu đãi như một quốc gia đang phát triển trong quá trình đàm phán tại Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Thông báo được chính phủ Hàn Quốc đưa ra trong ngày 25 tháng 10, trong động thái được xem là sự nhượng bộ trước khi chỉ trích của Mỹ.
Trong vấn đề cải cách thể chế thương mại toàn cầu này.
Phát biểu họp báo, Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Hàn Quốc cho rằng nếu Seoul tiếp tục do dự thì có thể làm suy giảm lợi thế đàm phán trong tương lai của nước này tại WTO. 미래 WTO 협상에서 개도국 후퇴를 주장하지 않기로 결정하였습니다.
Tuy nhiên, ông Hong Nam Ki cũng khẳng định.
Hàn Quốc sẽ nỗ lực hết sức để bảo vệ ngành nông nghiệp trong các cuộc đàm phán tương lai.
Cho đến nay, Hàn Quốc, nền kinh tế lớn thứ tư châu Á, vẫn duy trì tư cách quốc gia đang phát triển kể từ khi WTO được sáng lập vào năm 1990.
Chủ yếu nhằm bảo vệ ngành nông nghiệp trong nước.
Mươi thành phố lớn nhất trên thế giới vừa đạt được thống nhất về một sáng kiến chống biến đổi khí hậu để góp phần vào việc thực hiện thỏa thuận Paris về khí hậu của Liên Hợp Quốc.
Theo đó, 40 thành phố này cam kết sẽ thúc đẩy các nỗ lực tổng thể nhằm giới hạn nhiệt độ nóng.
Lên của trái đất ở mức 1,5 độ C theo như khuyến cáo của các nhà khoa học.
Sáng kiến mang tên Thỏa thuận xanh toàn cầu mới được thị trưởng của 40 thành phố nhất trí tại hội nghị thượng đỉnh C40.
Mạng lưới gồm các thành phố lớn trên thế giới, diễn ra ở thành phố Copenhagen của Đan Mạch.
Theo sáng kiến này, để đạt được mục tiêu khống chế nhiệt độ trái đất không tăng quá 1,5 độ C.
Các thành phố lớn sẽ triển khai một loạt hoạt động trong các lĩnh vực giao thông, xây dựng và xử lý rác thải.
Lãnh đạo các thành phố cũng cam kết sẽ đặt khí hậu vào vị trí trung tâm trong các quyết sách của họ.
Bên cạnh các sáng kiến trên, C40 cũng yêu cầu giữ độ sạch không khí theo đúng tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Kể từ đầu năm tới, chính phủ Nhật Bản sẽ thực hiện cách viết tên riêng theo thứ tự, họ trước tên sau.
Khi sử dụng bảng chữ cái Latin trong những văn bản chính thức.
Thông báo được Bộ Giáo dục Nhật Bản đưa ra ngày 25 tháng 10 nhằm chấm dứt thời gian dài.
Nước này đảo ngược truyền thống thứ tự tên riêng để phù hợp với những ngôn ngữ khác nhau như tiếng.
Nội các Nhật Bản đã nhất trí sử dụng thứ tự họ trước tên sau trong văn bản chính thức từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trừ những trường hợp đặc biệt, và có thể viết họ bằng chữ cái in hoa nếu cần thiết.
Chính phủ Nhật Bản hy vọng quyết định trên sẽ không gây ảnh hưởng đột ngột với các doanh nghiệp và toàn xã hội.
Đồng thời cho rằng lĩnh vực tư nhân có thể tự quyết định về việc có chấp nhận quy định mới hay không.
Từ thế kỷ thứ 19, người Nhật Bản đã quen với thứ tự.
Tên trước họ sau do ảnh hưởng của văn hóa phương Tây.
Từ năm 2000, nhóm cố vấn về chính sách ngôn ngữ Nhật Bản đề xuất cần viết lại họ trước tên sau.
Khi sử dụng bảng chữ cái Latin để thể hiện sự tôn trọng đối với sự đa dạng ngôn ngữ.
Một nghệ sĩ đường phố Ấn Độ mới đây đã gom 300.000 vỏ chai nhựa để tạo thành dấu hỏi nổi trên mặt hồ Hussein Sagar của nước này.
Tác phẩm cũng là thông điệp kêu gọi người dân hãy chung tay đối phó với vấn nạn rác thải nhựa.
Đang ngày một trầm trọng trên thế giới.
Với mục tiêu hạn chế tối đa đồ nhựa dùng một lần.
Nghệ sĩ Daku đã gom các vỏ chai nhựa bỏ đi và tỉ mẩn ghép thành các tấm bè có thể nổi trên mặt nước.
Mỗi tấm bè vuông như vậy được gắn một tấm pin năng lượng mặt trời.
Vào ban đêm, năng lượng thu được sẽ thắp sáng dấu hỏi, rực lên một vùng mặt hồ Hussain Sagar.
Đặc biệt, nhìn từ trên cao xuống, toàn bộ số vỏ chai nhựa đã kết thành dấu chấm hỏi.
Với thông điệp gửi tới mọi người, hãy ngừng xả rác nhựa ra môi trường.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.